Thủ tướng Nguyễn Xuân Phúc cùng đại diện một số bộ ban ngành liên quan của Trung ương đã đến dự và cắt băng khai trương Trung tâm Hành chính công và Xúc tiến Đầu tư tỉnh Quảng Nam.
Đây là mô hình kết hợp ba chức năng trong một cơ quan nhằm giải quyết kịp thời các hồ sơ giấy tờ của người dân và doanh nghiệp theo quy định của pháp luật.
Trung tâm Hành chính công và Xúc tiến Đầu tư tỉnh Quảng Nam được thành lập, đi vào hoạt động nhằm đẩy mạnh công tác cải cách thủ tục hành chính.
Đây là mô hình kết hợp ba chức năng trong một cơ quan, đó là chức năng giải quyết thủ tục hành chính cho tổ chức cá nhân, xúc tiến đầu tư và chức năng hoạt động hỗ trợ doanh nghiệp trên địa bàn tỉnh.
Trong đó, nhiệm vụ trọng tâm của trung tâm là tiếp nhận, giải quyết hồ sơ, thủ tục hành chính.
Đến nay, Trung tâm Hành chính công và Xúc tiến Đầu tư tỉnh Quảng Nam đã hoạt động được hơn 2 tháng, đã tiếp nhận biệt phái 61 cán bộ từ các sở ngành về làm việc.
Tổ chức tiếp nhận và giải quyết 748 hồ sơ thủ tục hành chính của 22 đơn vị cơ quan.
Tỉnh Quảng Nam phấn đấu đến cuối năm 2017 có 90% tổng số thủ tục hành chính của từng cơ quan, đơn vị được chuyển về tiếp nhận và giải quyết tại trung tâm.
Giảm ít nhất 30% thời gian giải quyết các thủ tục hành chính so với quy định chung, đơn giản hóa hồ sơ, lồng ghép một số thủ tục hành chính có liên quan.